Pha ghi bàn mở tỷ số tuyệt đẹp của Quaresma. Còn lại là cảm giác tiếc nuối khi Ronaldo đá hỏng phạt.
Và đặc biệt là sự lo lắng ở những phút cuối trận. Nhưng rồi tất cả đều thở phào.
Và có thể nghĩ về trận đấu.
Với Uruguay ở vòng sau.
Chúng tôi đã chơi hay.
Nhưng cần phải chắc chắn hơn.
Tôi nghĩ chúng tôi có thể ghi thêm được bàn thắng.
Để giải quyết trận đấu.
Nhưng dù sao theo tôi, Bồ Đào Nha vẫn là một đội tuyển mạnh.
Và sẽ thắng Uruguay.
Thật ra tôi muốn Bồ Đào Nha gặp Nga hơn.
Tôi nghĩ trận đấu với Uruguay sẽ khó khăn.
Vì họ có một đội hình mạnh.
Nhưng huấn luyện viên Fernando Santos đã nói.
Cả đội sẽ chiến đấu hết mình.
Dù có gì xảy ra.
Và đấy là điều quan trọng.